Liên quan đến yêu cầu đối với hành khách đi máy bay, ngoài việc phải tuân thủ thông điệp 5K.
Khai báo y tế tại điểm xuất phát và điểm đến theo quy định. Cục Hàng không Việt Nam đề nghị.
Hành khách phải có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, trong đó liều cuối cùng tiêm.
Trong thời gian ít nhất là 14 ngày và không quá 12 tháng tính đến thời điểm xuất phát.
Hoặc có giấy xác nhận khỏi bệnh covid mười chín không quá 6 tháng tính đến thời điểm xuất phát.
Trong khi đó thì liên quan đến kế hoạch chạy lại tàu khách từ ngày 7 tháng 10 của Cục Đường.
Sắt Việt Nam chưa thể triển khai do chưa có địa phương nào phản hồi.
Theo trưởng phòng vận tải an toàn giao thông Cục Đường sắt Việt Nam, tính đến chiều ngày 6 tháng 10.
Chưa nhận được phản hồi của các tỉnh thành về kế hoạch tổ chức chạy lại tàu khách từ ngày.
Tháng 10 của Cục Đường sắt Việt Nam. Vì vậy chưa thể chạy tàu khách từ ngày 7 tháng 10 như.
Kế hoạch dự kiến, đơn vị vẫn đang phải phản hồi các địa phương để có quyết định tiếp theo.
Tuy nhiên, kế hoạch chắc chắn sẽ phải điều chỉnh theo tình hình thực tế.
Từ ý kiến góp ý của các địa phương và nhu cầu tổ chức tàu khách của doanh nghiệp vận tải đường sắt.
Bởi do chi phí tổ chức chạy một đoàn tàu khách rất lớn, nếu lượng khách ít, doanh nghiệp doanh thu thấp thì.
Có thể doanh nghiệp sẽ không tổ chức chạy tàu hoặc là.